Thưa quý vị, tại Đắk Lắk, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệu tập làm việc một trường hợp đăng thông tin sai sự thật về tiêm vaccine COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Người bị triệu tập làm việc là phụ nữ sinh năm 1971, trú ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã đăng tải trên Facebook cá nhân thông tin về việc có hay không tại Buôn Ma Thuột.
Tiêm vaccine phòng chống covid mười chín dịch vụ 10 triệu một liều.
Vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xác định.
Đây là thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.